Lý. Trước đó ngày 28 tháng 2, một số đối tượng đã tự ý vào rừng chặt cây, san ủi trái phép tại tiểu khu 343B khoảnh 3 lô 1 thuộc địa bàn xã Quỳnh Châu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Sau khi phát hiện, Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Nghệ An đã huy động lực lượng ngăn chặn, cử người bảo vệ tang vật hiện trường. Đến ngày 2 tháng 3, nhóm đối tượng tiếp tục vào rừng chặt phá. Đỉnh điểm của vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 3, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, anh Nguyễn Khắc Hoàn, cán bộ bảo vệ rừng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Nghệ An, bị một số đối tượng đánh trọng thương phải nhập viện cấp cứu. Sau đó anh được chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra. Mua bán trái phép chất ma túy, Lê Văn Bảo trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Bảo đang tàng trữ 200 viên thuốc lắc tại khu phố 8A phường Tân Biên.
Làm việc với cơ quan công an, Bảo khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Trên đường đi bán thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Sau 30 giờ gây ra vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô, Nông Văn Tị trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trước đó, công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của người dân bị kẻ gian mở cửa ô tô trộm cắp khoảng 100 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phát hiện đối tượng Nông Văn Tị có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Cùng thời điểm đó, đối tượng đã bắt xe khách về Hà Nội nhằm trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng công an.
Ngay lập tức một tổ công tác được chỉ đạo lần theo dấu vết để chờ thời cơ bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 14 h ngày 10 tháng 3, trinh sát đội cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nông Văn Tị tại thành phố Hà Nội. Long chụp với Long ơi.
Lên mạng đặt mua bằng lái xe ô tô giả để sử dụng, Lê Hoàng Huy Thạch tạm trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê ra quyết định khởi tố về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Theo điều tra năm 2019, theo như lời quảng cáo trên mạng, Thạch liên hệ và đặt làm một giấy phép lái xe hạng B2 với giá trọn gói là 10 triệu đồng.
Đến cuối năm 2022, Thạch lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thanh Khê kiểm tra và phát hiện ra bằng lái xe giả.
Nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Thạch thừa nhận đã cung cấp thông tin và đặt một người trên mạng xã hội tại tp hcm làm giả giấy phép lái xe ô tô hạng B2 sử dụng cho đến thời điểm bị phát hiện.